Chị Huệ là chủ cửa hàng ảnh viện áo cưới nhỏ nằm sát mặt đường của khu chợ đông người qua lại.
Địa điểm kinh doanh này mặc dù thuận lợi cho việc buôn bán.
Thế chị hỏi em là đẻ thì ai chẳng phải đẻ. Song cũng tiềm ẩn nguy cơ có thể mang đến những rắc rối và nguy hiểm không thể kiểm soát. Gà vịt ngày nào nó chẳng cũng đẻ, có làm sao
Tuy nhiên, giữa những bộn bề của cuộc sống, đôi khi con người ta chỉ có thể lo cho những điều đang tồn tại trước mắt. Nhà anh ý neo người, còn có mỗi hai vợ chồng.
Tại nhà Lê Công Mạnh.
Sau khi tàn cuộc ăn chơi.
Cả nhóm uể oải chuyện phiếm.
Dường như không có ai.
Cũng không có chuyện gì là quá quan trọng.
Đối với Nguyễn Văn Quân và Nguyễn Đức Long. Chú biết em ơi.
Chỉ có vòng xoáy cướp giật.
Ăn chơi hút chích ma túy.
Là điều khiến chúng phải động não suy nghĩ.
Mày sợ ông bà già mày thế à?
Nhưng mà phải nể.
Dù gì thì ông bà già ông cũng đẻ ra mình.
Đã không làm được cái gì.
Lại còn nuôi báo cô.
Tao tưởng bà già mày nhặt được mày.
Thôi đi về đi.
Có gì tao báo mày sau nhá.
Em ơi. 17 giờ 30 ngày.
Tháng 3 năm 2015.
Khi đến đường Đa Lộc.
Thuộc thôn Bầu, xã Kim Trung.
Huyện Đông Anh, Hà Nội.
Quân và Long đã va chạm giao thông.
Với anh Đinh Trọng Dũng và Trần Thanh Xuân.
Trong khu chợ đông người. Hay là anh em.
Dừng lại mua ít hoa quả bạn nhỉ? Chúng mày mù à? Hai cái thằng này làm sao Với bản tính côn đồ hung hãn.
Hai đối tượng Quân và Long đã dùng tuýp nước.
Và dao nhọn tấn công đối thủ của mình.
Trong lúc hỗn loạn.
Quân đã cầm dao lấy tự phản thịt của người dân bên đường.
Đâm trọng thương anh Ninh Trọng Dũng, sau đó nhanh chóng trốn khỏi hiện trường.

Có bẻ quay đầu xe em.
Em gọi lại em nói.
Xong rồi người ta phản ứng thế nào?
Thanh niên ở ngồi sau xe quay lại chửi.
Không nói là bọn em quay lại xem.
Thanh niên ấy chửi như nào, lúc quay lại thì người.
Đánh em thì em.

Thanh niên đấy đánh bạn em ở trên.

Hoảng sợ bỏ chạy vào cửa hàng.
Ảnh viện áo cưới của chị Huệ cầu cứu. Tại đây anh.
Cũng được chị Huệ cùng các.
thành niên ở ngôi sao xe đấy quay lại chửi
Là em cũng đuổi họ ra vì sợ là đánh nhau lao vào cửa hàng phá cửa hàng ấy, thì không muốn họ vào cửa hàng nhà mình. Ủa? Quay quay làm sao này? Tôi bị Cho tôi vào.

Tâm là lúc ấy cứu cái anh đấy thôi. Sau đó thì em.

Để cho mọi người kia không chạy vào nữa. Lúc đấy nếu mà chạy vào sợ đánh nhau hoặc đâm bạn ấy thêm nữa. Vào thì lúc đấy là em dìu bạn ấy vào chỗ góc.
Cái nhà vệ sinh thì em thì cho bạn ấy ngồi xuống thì em chuẩn bị sơ cứu thì bạn ấy bị xỉu thì em.
Hô hoán mọi người vào. Thế ai?

Lúc đấy là có một người bạn của bị hại nữa với lại một anh nữa em không rõ. Sau đấy là em thấy cái anh người đi đường ấy thì em bảo là anh chở lên bệnh viện Nhiệt đới thế thôi, thì em chỉ biết đến thế thôi. Dũng, Dũng ơi, ông làm sao vậy? Dũng ơi!

lúc đấy thì có làm hả chị ạ
Đòi, ham ăn chơi, hưởng thụ.
Lười lao động thì nó tích lũy dần.

Dài về mặt nhận thức, trượt dài về mặt.
Tâm lý về đạo đức. Nó đánh ở tận chỗ kia cơ mà. Đẩy ngay cái chỗ đấy là cái xe máy đi để đấy, đây là đi. Chỗ ý chỗ này hả? Lúc đấy thì nó đang làm gì ạ? Nó có.
Lúc mà đánh.
Nhau cầm dao lộn xộn mà cô không để ý.
Người bị thương chạy đi về hướng nào?
Chạy về hướng này.
Thế sau khi đánh xong các đối tượng còn làm gì nữa không?
Xong thì hai người đấy quay lại đập vỡ xe của người bị hại. À, thế à? Thế đập cái đoạn.

Đạp ở chỗ hai cái xe dừng lại là chỗ.
Chỗ đoạn khu vực này gì?
Sau khi đập xong thì nó tẩu thoát về hướng nào?
Thì hai người đấy chạy về nhà này.
Hướng này. Thế hướng này đi đến ngã tư này đi về đâu?
lúc đấy không để
Em thì cũng chỉ nghĩ bạn ấy bị thương bình thường thôi.
Không nghĩ là bị như vậy.
Thì chỉ cởi cúc ra để xem là thương chỗ nào để băng bó hộ.
Chứ cũng chưa kịp sơ cứu cái gì đâu ạ.
Thế mình thấy cái vết thương nó to.
Em thì thấy là lòi ruột ra thôi.
Lúc đấy con gái em thì đến lúc đấy nhìn thấy nó cũng không thể nào bình tĩnh được nữa rồi.
Gọi của bạn ấy đến thì đưa đi cấp cứu.
Qua nắm bắt thông tin và cũng như là hỏi lời khai nhân chứng.
Xác định được luôn là.
Các đối tượng thì.

Do va chạm giao thông.
Nhưng đối tượng côn đồ mức độ là.
Lấy ngay dao với cả tuyếp để đánh người bị hại.
Và đâm người bị hại như thế.
Thể hiện các đối tượng rất côn đồ hung hãn.
Cũng phải cần tập trung làm rõ ngay.
Để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Ngay sau khi nhận được nguồn tin.
Về gây thương tích nghiêm trọng.
Thì đồn công an Kim Trung.
Thứ nhất là chúng tôi đã triển khai ngay lực lượng.
Đến hiện trường để triển khai.
Các biện pháp bảo vệ hiện trường.
Và truy xét đối tượng.
Theo dấu vết nóng.
Cái thứ hai.
Chúng tôi đồng thời là huy động tối đa 100% lực lượng.
Để phối hợp với tất cả những người liên quan.
Những người thân của nạn nhân.
Để đi cấp cứu người bị nạn.
trung mới tính thế nào

Tính sau. Thôi được. Anh em mình đi làm tơn nữa. Rồi thích thế nào thì tính. Đi. Ngay trong buổi.